Trong bối cảnh nhiều nền kinh tế, nhiều đối tác lớn của Việt Nam lâm vào suy thoái, công tác giải ngân vốn đầu tư công tăng cao là một trong những căn nguyên cơ bản giúp nền kinh tế Việt Nam dần hồi phục, đạt mức tăng trưởng dương.
Có được kết quả này là do sự nỗ lực rất lớn của các bộ ngành địa phương và sự quyết liệt trong chỉ đạo, điều hành của chính phủ nhằm tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án công trình với mục tiêu thực hiện tối đa kế hoạch vốn được giao trong năm 2000.
Thưa quý vị, với việc chính thức tiêm thử nghiệm trên người.
Vaccine COVID-19 do Việt Nam sản xuất được kỳ vọng ra thương phẩm vào giữa năm 2021. Phản ánh của báo Thanh Niên sẽ làm rõ hơn về vấn đề này.
Theo Bộ Y tế, vaccine COVID-19 được thử nghiệm trên người lần này do công ty Nanogen tp Hcm nghiên cứu phát triển.
Đề xuất ban đầu của nhà sản xuất là tiêm cho 60 người tình nguyện, tuy nhiên trước mắt sẽ tiêm cho 20 người.
Tiến sĩ Dương Hữu Thái, Viện trưởng Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế cho biết, nếu suôn sẻ thì cuối năm.
2021, vaccine COVID-19 sẽ.
Hoàn tất các khâu nghiên cứu, sản xuất, mỗi năm đơn vị có thể cung cấp 6 triệu liều vaccine COVID-19.
Và có thể mở rộng công suất sản xuất lên tới 30 triệu liều.
Còn Tổng Giám đốc công ty Nanogen thì cho biết sẽ mất khoảng 6 tháng để thử nghiệm lâm sàng.
Và dự kiến đến tháng 5 năm 2021 có thể đưa vào tiêm chủng.
Thưa quý vị, trận lũ lớn vào chiều tối ngày 10 tháng 11 đã gây thiệt hại nặng nề cho người nuôi trồng thủy sản tại Phú Yên.
Trong đó hơn 2.000 lồng tôm hùm thương phẩm sắp thu hoạch tại thị xã.
Sông Cầu bị chết, ước tính thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Và làm đảo lộn cuộc sống của cả một vùng quê ven biển Phú Yên.
Trung quanh vấn đề này, báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Hướng phát triển bền vững nghề nuôi tôm hùm ở Phú Yên.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Thì đây không phải là lần đầu người nuôi tôm hùm gặp nạn.
Một trong những nguyên nhân là do người nuôi tôm chưa biết tự bảo vệ sinh kế của mình.
Mặc dù chính quyền đã khuyến cáo nuôi đúng quy hoạch.
Đúng mật độ, nhưng người dân cứ tự ý tăng thêm lồng nuôi.
Thì việc không thể kiểm soát được dịch bệnh là điều dễ xảy ra.
Xin được chuyển sang bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Bỏ chứng chỉ ngoại ngữ tin học cho giáo viên, không tạo thêm gánh nặng bồi dưỡng, tập huấn.
Việc Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Nội vụ vừa tìm được tiếng nói chung.
Trong việc bỏ yêu cầu về chứng chỉ ngoại ngữ tin học cho giáo viên.
Là một tin vui đối với hơn 1 triệu giáo viên đang công tác.
Tại các trường phổ thông công lập trên cả nước.
Tuy nhiên, làm thế nào để quản lý đi vào thực chất?
Không làm mất đi động lực phấn đấu của giáo viên là câu hỏi được đặt ra cho các cơ quan quản lý.
Câu trả lời sẽ có trong bài viết trên trang 4. Mời quý vị cùng đón đọc.
Thưa quý vị, theo số liệu khảo sát của Ban Duy tu.
Các công trình hạ tầng giao thông Hà Nội cho thấy.
Lưu lượng xe trên tuyến vành đai 3 bình quân là khoảng 5.000 lượt xe một giờ.
Có nghĩa là cao gấp khoảng 2,5 lần lưu lượng tiêu chuẩn.
Phản ánh về vấn đề này, báo Giao thông đăng tải bài viết đáng chú ý.
Báo động nạn tắc đường vành đai thủ đô.
Theo một số chuyên gia giao thông, thì nguyên nhân sâu xa dẫn đến tình trạng ùn tắc.
Tại các cửa ngõ thủ đô Hà Nội hiện nay xuất phát từ việc chậm trễ xây dựng hoàn chỉnh.
Đường vành đai 3 và tuyến đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội chưa được đầu tư.
Vành đai 3 Hà Nội thì được bắt đầu xây dựng đoạn tuyến đầu tiên.
Từ cầu Thăng Long lên sân bay Nội Bài là khoảng từ những năm 90 của thế kỷ trước.
Nhưng mà đến 30 năm sau, vào năm 2010, tuyến đường vành đai 3 mới xây dựng xong khoảng 57 km.
Trong khoảng thời gian đó thì lưu lượng phương tiện tăng trưởng quá nhanh.
Nên ủn tắc là điều khó tránh khỏi.
Tiếp theo sẽ là bài viết được đăng tải trên báo Lao động.
Kon Tum sớm xây cầu để người dân không đu dây qua sông.
Sông Poco ở huyện Ngọc Hồi nối hai xã Đắc Nông và Đắc An.
Mưa bão vừa qua đã cuốn trôi cầu treo dân sinh.
Do vậy, nhiều người dân tự chế dòng dọc dây cáp để tiến hành đu dây qua sông.
Bởi hàng trăm.
Hectare nông sản bên kia dòng Poco là miếng cơm manh áo của bà con.
Sau khi nhận được thông tin.
Ubnd tỉnh Con Tum đã gửi công văn yêu cầu Ubnd huyện Ngọc Hồi.
Khẩn trương hoàn chỉnh thủ tục đầu tư, khởi công xây dựng cầu.
Để phục vụ nhu cầu đi lại cho người dân.
Trong thời gian chờ xây dựng xong cầu mới.
Tỉnh đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Ngọc Hồi hỗ trợ thuyền bè, áo phao.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Và đồng thời cũng cần phải tuyên truyền, nghiêm cấm người dân không được đu dây qua sông.
Gây nguy hiểm đến tính mạng.